Thông tin mới nhất về tình hình lây nhiễm dịch bệnh.
Theo báo cáo của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội CDC Hà Nội.
Tính từ 7 giờ cho đến 12 giờ trưa nay ngày 30 tháng 7.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 61 trường hợp mắc mới.
Đáng chú ý có 36 ca bệnh được phát hiện ngoài cộng đồng.
Như vậy là tính từ 18 giờ chiều ngày hôm qua đến trưa nay.
Hà Nội ghi nhận 78 ca bệnh.
Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư này là 1.059 ca.
Trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 642 ca, chiếm hơn 60%.
Vâng, với hàng chục ca nhiễm mỗi ngày.
Trong đó có cả những ca bệnh được phát hiện ngoài cộng đồng.
Cho thấy nguy cơ dịch tiếp tục lây lan vẫn hiện hữu trên địa bàn thủ đô.
Đặc biệt là khi những người dân có triệu chứng ho sốt.
Nhưng chỉ đến hiệu thuốc để mua thuốc tự điều trị.
Cộng với việc một số nhà thuốc vi phạm các quy định.
Trong thực hiện công tác phòng chống dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Ví dụ như là chỉ tính riêng chùm ca bệnh từ nhà thuốc Đức Tâm.
Ở số 90.
Láng Hạ, quận Đống Đa.
Đến nay thì đã ghi nhận 62 ca mắc.
Trước tình hình này, trong sáng ngày hôm qua,
Sở Y tế Hà Nội đã kiểm tra đột xuất một số nhà thuốc trên địa bàn thành phố.
Qua đó thì 30 nhà thuốc đã bị thu hồi giấy phép.
Hoặc là đình chỉ hoạt động do không tuân thủ nghiêm quy định phòng chống dịch.
Không đảm bảo các quy chuẩn hoạt động khác.
Nhà thuốc Nhật Quang trên đường Ngọc Khánh, Hà Nội.
Mặc dù đã có tủ chắn để giữ khoảng cách giữa người mua và người bán.
Có mã QR cho người dân.
Khai báo y tế.
Thế nhưng vẫn không đảm bảo an toàn phòng chống dịch. Các giải pháp phòng chống dịch của chị cũng đã có nhưng mà nó không theo một cái.
Không có tờ khai y tế để lưu thông tin bệnh nhân có triệu chứng sốt, ho, khó thở.
Nhà thuốc này đã được yêu cầu đóng cửa ngay lập tức.
Để thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch.
Tại thời điểm kiểm tra, nhiều nhà thuốc đã thực hiện các biện pháp.
Như khai báo y tế, khử khuẩn, kính chắn giữa người mua và người bán.
Vì vậy, nhiều trường hợp có triệu chứng ho, sốt, khó thở.
Cũng đã được thống kê kịp thời và gửi về trung tâm y tế quận huyện.
Chỗ em thì cũng có một số trường hợp là cũng có triệu chứng ho, ho.
Thì là bọn em có cho kê khai bản giấy và chụp ảnh rồi gửi về.
Phòng y tế quận.
Theo Sở Y tế Hà Nội, các nhà thuốc trên địa bàn đều được gửi văn bản hướng dẫn sàng lọc.
Phát hiện các trường hợp có triệu chứng tới mua thuốc để lập danh sách.
Báo cho trạm y tế quản lý các ca bệnh nghi ngờ.
Mặc dù các nhà thuốc đã ý thức trong việc thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Tuy nhiên, nhiều nhà thuốc chưa thực hiện đầy đủ.
Chưa dán đường dây nóng, chưa có bộ công cụ phòng chống dịch.
Họ cũng đã có ý thức làm và đã có thông báo.
Tuy nhiên là cái bộ công cụ.
Hiện nay có thể là ở những cái nhà thuốc này.
Họ chưa gặp những trường hợp mà ho sốt nhiều tới.
Chính vì vậy là cái bộ công cụ để họ để liên tục mà có cái văn bản.
hoặc là những cái bộ công cụ hướng dẫn để.
Để khi có bất cứ một trường hợp nào thì.
Mọi nhân viên trong nhà thuốc đều có thể thực hiện được.
Theo một cái quy trình mà đã được hướng dẫn nó bài bản.
Từ cuối tháng 4 đến nay, Sở Y tế Hà Nội đã thu hồi giấy phép.
Và đình chỉ khoảng 30 nhà thuốc trên địa bàn.
Do vi phạm các quy định phòng chống dịch.
Sở sẽ tiếp tục ra soát, kiểm tra và đình chỉ những nhà thuốc vi phạm.
Liên quan đến nhà thuốc Đức Tâm, phố Láng Hạ.
Đến nay đã có 62 trường hợp mắc COVID-19 được phát hiện.
Nhà thuốc này đã bị đình chỉ.
và sẽ bị xem xét xử lý trách nhiệm để lây lan dịch bệnh